Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm.
2022, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Năm.
Năm 2022, Thanh tra Bộ Công an đã thực hiện có hiệu quả, chất lượng các mặt công tác thanh tra.
Phát hiện, kiến nghị xử lý kịp thời các tập thể, cá nhân có khuyết điểm, vi phạm.
Đã cụ thể hóa, ban hành 17 quy trình thực hiện các mặt công tác thanh tra.
Thể hiện tinh thần chủ động, quyết liệt, đi tắt đón đầu trong việc triển khai thực hiện nghị quyết số 12.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị.
Chủ trì, tham mưu xây dựng trình Bộ trưởng ban hành 4 thông tư.
Góp phần hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật về quy trình công tác thanh tra.
Chủ động tham mưu đúng và trúng cho lãnh đạo bộ.
Chỉ đạo công an các địa phương tiến hành hai chuyên đề thanh tra diện rộng.
Và trực tiếp tiến hành hàng chục cuộc thanh tra theo kế hoạch.
Thanh tra đột xuất và kiểm tra việc thực hiện kết luận thanh tra.
Làm tốt vai trò cơ quan thường trực Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng, tiêu cực, lãng phí của Bộ.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích mà tập thể cán bộ.
Chiến sĩ thanh tra Bộ Công an đạt được trong năm 2022.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu thanh tra Bộ triển khai thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả kế hoạch về công tác thanh tra năm 2023 của lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối chấp hành và thực hiện nghiêm túc quy trình, quy định, nguyên tắc về nghiệp vụ thanh tra.
Thực hiện tốt công tác thẩm định dự thảo kết luận thanh tra.
Luôn đảm bảo tính minh bạch, liêm khiết trong kết quả các cuộc thanh tra.
Nâng cao chất lượng cho từng cuộc thanh tra.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tăng cường kiểm tra, giám sát, thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt trong đơn vị, đề cao tính chủ động, sáng tạo, dám nghĩ, dám làm.
Dám chịu trách nhiệm của cán bộ lãnh đạo các cấp trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Sáng nay, Công an tỉnh Khánh Hòa tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai nhiệm vụ công tác năm 2023.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội tại tỉnh Khánh Hòa tiếp tục được giữ vững ổn định.
Tội phạm về trật tự xã hội được kéo giảm 20,3% so với năm 2019, giảm 18,1% so với năm 2021.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự có nhiều chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, số vụ cháy nổ giảm sâu so với năm trước.
Tổng kết năm 2022, Công an tỉnh Khánh Hòa được Bộ Công an tặng cờ thi đua xuất sắc.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương những thành tích.
Mà công an tỉnh Khánh Hòa đạt được trong năm 2023.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2023, đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cần quán triệt và nghiên cứu kỹ những nội dung trong phát biểu chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Từ đó để ra những nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm phù hợp với tình hình địa bàn.
Cùng với đó, tập trung làm tốt hơn nữa công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đặc biệt là việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Về thực hiện đề án 06, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Công an Khánh Hòa tiếp tục rà soát.
Đánh giá lại những vấn đề cốt yếu trong 8 vấn đề đã thực hiện từ đầu năm 2022 đến nay.
Có giải pháp hành động quyết liệt hơn nữa trong năm 2023, năm hành động của đề án 06.
Dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao tặng cờ thi đua của Bộ Công an cho ba đơn vị thuộc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Chiều nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết chương trình công tác năm 2022 và triển khai chương trình công tác năm 2023 tại Công an tỉnh Quảng Trị.
Kết quả nổi bật nhất trong năm 2022, Công an tỉnh Quảng Trị đã điều tra.
Làm rõ nhiều vụ án lớn được dư luận nhân dân đánh giá.
Cao, công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự được tăng cường, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được thực hiện hiệu quả.
Tạo chuyển biến tích cực, đồng bộ trong các cơ quan, doanh nghiệp, trường học, khu dân cư.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Trung tướng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả của Công an Quảng Trị đạt được trong năm 2022.
Đồng thời yêu cầu trong năm 2023, Công an Quảng Trị cần tập trung thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 NQTVK ngày 16 tháng 3 năm 2023.
Hai của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó chú trọng việc xây dựng đội ngũ cán bộ có bản lĩnh chính trị vững vàng, có trình độ chuyên môn nghiệp vụ và tinh thần đoàn kết, kỷ luật cao.
Tiếp tục ưu tiên đầu tư cơ sở vật chất, trang bị phương tiện và lực lượng cho công an cấp cơ sở, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội, nhất là tội phạm ma túy, nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản, tiên phong trong thực hiện chuyển đổi số quốc gia.
Cũng trong sáng nay, Công an tỉnh Vĩnh Phúc tổ chức hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022, triển khai công tác năm 2023.
Sự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Với việc triển khai hiệu quả đồng bộ nhiều giải pháp, năm 2022, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã đạt và vượt nhiều chỉ tiêu được Bộ Công an giao.
Trong đó đã điều tra, làm rõ 520 vụ phạm tội về trật tự xã hội với 1.162 đối tượng, thu hồi tài sản trị giá hơn 14,2 tỷ đồng.
Đặc biệt đã khởi tố 72 vụ với 100 bị can kinh tế, tham nhũng, chức vụ, thu hồi tài sản hơn 11,2 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, Công an Vĩnh Phúc đã triển khai hiệu quả đề án ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia và triển khai đề án số 06 trên địa bàn tỉnh.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận và đánh giá cao những nỗ lực của Công an tỉnh Vĩnh Phúc để tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, xứng đáng là đơn vị dẫn đầu phong trào thi đua.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu trong thời gian tới, Công an tỉnh Vĩnh Phúc tập trung đấu tranh, phòng ngừa hiệu quả với các loại tội phạm, không để xảy ra bị động, bất ngờ, phấn đấu hoàn thành tốt các chỉ tiêu được Bộ Công an giao, quyết tâm xây dựng Công an tỉnh Vĩnh Phúc thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Nhân dịp này, nhiều tập thể và cá nhân có thành tích xuất sắc đã được vinh danh tại hội nghị.

Tập trung hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu công tác được lãnh đạo bộ giao năm 2023. Đẩy mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chiều nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tổ chức hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao năm 2022.
Triển khai chương trình công tác năm 2023.
Theo đó, xác định nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới là tiếp tục nắm, phân tích, đánh giá, dự báo sát tình hình trên không gian mạng.
Thực hiện hiệu quả công tác tham mưu chiến lược, bảo vệ lợi ích, chủ quyền, an ninh quốc gia.
Chủ động phát hiện, đấu tranh, vô hiệu hóa âm mưu, hoạt động sử dụng không gian mạng, xâm phạm an ninh quốc gia.
Bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh ngăn chặn thông tin xấu độc.
Năm 2022, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã thực hiện hiệu quả công tác tham mưu chiến lược.
Cho lãnh đạo bộ, lãnh đạo Đảng, nhà nước trong hoạch định đường lối, chính sách về đảm bảo an ninh trật tự trên không gian mạng.
Đạt nhiều kết quả nổi bật, đấu tranh xử lý nghiêm các hội nhóm, đối tượng chống phá trọng điểm.
Ngăn chặn, xử lý hiệu quả các vụ việc, điểm nóng gây dư luận xấu, phức tạp trên mạng.
Kịp thời phát hiện, xử lý hoạt động tấn công mạng, đấu tranh, triệt xóa nhiều ổ nhóm, đường dây tội phạm sử dụng công nghệ cao quy mô lớn, phức tạp.
Năm 2022, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đấu tranh triệt phá, phối hợp điều tra.
Khởi tố 37 vụ án, 245 bị can, vượt 85% chỉ tiêu bộ giao. Trong.
Chương trình công tác năm 2023, đơn vị xác định nhiệm vụ hoàn thiện chính sách, pháp luật về an ninh mạng là nền tảng.
Trụ cột gắn kết chặt chẽ.
Giữa công tác xây dựng thể chế với hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa tội phạm.
Nâng cao hiệu quả hệ thống tác chiến thông tin, truyền thông xã hội trên môi trường mạng, nhận diện, phản bác các luận điệu.
Thông tin xấu độc, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị, phủ xanh thông tin trên mạng, đồng thời tăng cường hợp tác quốc tế.
Giải quyết hiệu quả yêu cầu đấu tranh với các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao xuyên biên giới có yếu tố nước ngoài.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác hội và phong trào phụ nữ Bộ Công an năm 2022, triển khai công tác năm 2023. Năm
Hai mươi hai, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Hội viên phụ nữ Bộ Công an luôn nỗ lực cố gắng không ngừng trong công tác chuyên môn, xây dựng đơn vị và hoạt động phong trào phụ nữ.
Với 173 công trình phần việc.
Được đăng ký mới gắn với công tác chuyên môn đã cho thấy sự bài bản, trách nhiệm, hiệu quả trong công tác hội của phụ nữ Bộ Công an.
Hội Phụ nữ trong Công an Nhân dân đã nhận đỡ đầu gần 750 cháu là trẻ mồ côi bố, tích cực đi đầu trong các chương trình hoạt động thiện nguyện, chung sức vì cộng đồng.
Năm 2023, Hội Phụ nữ Bộ Công an tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác hội, xây dựng tổ chức Hội Phụ nữ Bộ Công an.
Thực sự vững mạnh, phát triển toàn diện, xứng đáng là lực lượng nòng cốt trong phong trào phụ nữ Việt Nam.
Đồng thời góp phần vào sự nghiệp bảo vệ an ninh chính trị và giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì bình yên cuộc sống, vì bình đẳng và phát triển của phụ nữ.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa, sổ hộ khẩu giấy sẽ chính thức không còn giá trị sử dụng.
Thông tin cư trú sẽ được cơ quan chức năng quản lý bằng phương thức điện tử thay vì là thủ công như trước đây.
Hiện Bộ Công an đã và đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp.
Vừa để người dân hiểu đúng về việc thu hồi sổ hộ khẩu, vừa đảm bảo thực hiện lộ trình bỏ sổ hộ khẩu giấy sau ngày 31 tháng 12 năm nay.
Trước khi đến làm việc tại công an phường, anh Tuấn đã tìm hiểu thông tin và khai báo theo các quy trình trên cổng dịch vụ công.
Vì vậy, thủ tục nhập khẩu cho vợ của anh được xử lý rất nhanh chóng.
Khi được thông báo thu hồi sổ hộ khẩu giấy, anh vui vẻ đồng ý.
Lúc đầu thì mình cũng cũng hơi hơi.
Đắn đo đấy và mình cũng tìm hiểu.
Sau khi mà tìm hiểu xong thì cũng được nghe các chị giải thích, cán bộ giải thích.
Thì cũng thấy là cái sổ hộ khẩu sau khi mà thu lại xong thì mình sẽ có một tờ giấy chứng minh là đấy, cái sổ hộ khẩu ấy được đưa lên cổng thông tin điện tử và nó sẽ thay thế hoàn toàn cái sổ hộ khẩu cũ.
Sổ hộ khẩu đã gắn bó với đời sống người dân nhiều năm qua.
Vì vậy, việc đổi sang sổ điện tử mặc dù tiện lợi, tuy nhiên nhiều người dân vẫn còn bỡ ngỡ và lo lắng.
Tuy nhiên, qua công tác tuyên truyền, người dân đã hiểu được những tiện ích mà chính mình được thụ hưởng. Và với gia đình tôi mong muốn là mình sẽ giữ lại.
Điều này nhằm tạo sự thống nhất, tránh gây phiền hà nhũng nhiễu cho công dân khi từ ngày 1 tháng 1 năm 2023, sổ hộ khẩu giấy không còn được sử dụng.